Dịch COVID-19 đang thay đổi những thói quen đã tồn tại hàng thập kỷ của ngành du lịch khách sạn Mỹ.
Không có các nhân viên đỗ xe hay mang hành lý hộ, kiểm tra sức khỏe hành khách và bỏ các bữa ăn tự chọn.
Thay đổi để sinh tồn, đó là lựa chọn của nhiều khách sạn Mỹ.
Tự đỗ xe, tự mang hành lý và được chào đón bởi các nhân viên y tế kiểm tra sức khỏe.
Đó là những điều mà khách thuê phòng khách sạn tại thành phố New York, Mỹ đang phải làm quen.
Đảm bảo an toàn cho con người trước dịch bệnh đã trở thành bài toán khó với nhiều khách sạn tại Mỹ.
Trong việc hoạch định các kế hoạch đối phó trong khi vẫn duy trì kinh doanh.
Và một trong số đó là việc chú trọng vào quy trình an toàn vệ sinh sau khủng hoảng khi bắt đầu mở cửa hoạt động trở lại.
Các phòng được làm sạch và tiệt trùng sẽ được ký hiệu riêng trên cửa.
Điều khiển TV được bọc bằng màng nhựa dùng một lần, menu phòng cũng như các loại giấy tờ bị loại bỏ hoàn toàn.
Thậm chí việc phục vụ các bữa ăn tự chọn cũng biến mất, tất cả để đảm bảo giãn cách xã hội đúng quy định.